Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp vừa phê duyệt đầu tư với tổng kinh phí hơn 600 tỷ đồng cho tiểu dự án nâng cao khả năng thoát lũ và phát triển sinh kế bền vững, thích nghi với khí hậu cho vùng Đồng Tháp 10.
Mục tiêu của dự án là nâng cao năng lực chống chịu khí hậu, thời tiết bất lợi và giảm thiểu rủi ro, góp phần ổn định sinh kế, cải thiện đời sống cho cộng đồng dân cư, phát triển bền vững cho khu vực dự án.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu. Dự án có tổng kinh phí hơn 664 tỷ đồng, thực hiện từ năm 2017 tới 2020.
Trên diện tích 22.313 ha sẽ đảm bảo điều kiện sinh kế tốt hơn cho 11.400 hộ dân trong vùng Đồng Tháp 10 của tỉnh Đồng Tháp, gồm các huyện Hồng Ngự, Tam Nông, Thanh Bình và thị xã Hồng Ngự.
Dự án có 3 mô hình sinh kế được đề xuất thực hiện gồm mô hình hai vụ lúa, xen canh một vụ trữ cá tự nhiên, mô hình hai vụ lúa, xen canh một vụ nuôi cá đồng.
Mô hình hai vụ lúa, một vụ tôm càng xanh.
Để thực hiện dự án, bên cạnh giải pháp công trình như nâng cấp đê bao, xây dựng cống, giải pháp phi công trình cũng được chú trọng.